Kéo dài nhiều năm với nhiều phiên tòa, phiên xét xử phúc thẩm vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Ngân hàng Đại Tín giai đoạn 2 được xem như phần kết của đại án Ngân hàng Đại Tín xây dựng.
Theo dự kiến ngày mai 29 tháng 6, hội đồng xét xử sẽ tuyên án phúc thẩm.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định trách nhiệm hình sự luôn gắn liền với trách nhiệm dân sự để khắc phục hậu quả vụ án.
Do vậy, bị cáo Phấn phải hoàn trả toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt để bồi thường cho ngân hàng CB.
Hội đồng xét xử sơ thẩm tuyên Hứa Thị Phấn chịu trách nhiệm hình sự với toàn bộ số tiền chiếm đoạt.
Nhưng lại buộc bị án Phạm Công Danh và Tập đoàn Thiên Thanh bồi hoàn 901 tỷ đồng cho ngân hàng CB thay bà Phấn là trái pháp luật.
Ngoài ra, trong vụ án phúc thẩm này, ba bị cáo xin kháng cáo giảm nhẹ hình phạt là Hứa Thị Phấn, Bùi Thị Kim Loan và Huỳnh Thị Xuân Dung.
Tuy nhiên, Viện Kiểm sát cho rằng hình phạt đối với ba bị cáo như vậy là phù hợp và đã có sự nhân đạo của pháp luật.
Bởi hậu quả gây ra của các bị cáo là rất nghiêm trọng, do đó đề nghị hội đồng xét xử không chấp thuận kháng cáo giảm nhẹ hình phạt cho ba bị cáo trên.
Dự kiến hội đồng xét xử cấp phúc thẩm sẽ tuyên án vụ án này vào chiều ngày 29 tháng 6.
Đây cũng được xem là phần kết của đại án Ngân hàng Đại Tín xây dựng kéo dài từ năm 2016 đến nay, với rất nhiều phiên tòa xét xử 4 giai đoạn của vụ án.